Trang phục của người phụ nữ. Người Pà Thẻn hiện nay sống tập trung chủ yếu ở hai tỉnh Hà Giang và Tuyên Quang.
Ở Tuyên Quang, người Pà Thẻn sống xen kẽ với người Tày, người Dao.
Nên sinh hoạt, văn hóa có những nét ảnh hưởng của hai dân tộc này.
Riêng ở Hà Giang, nơi sinh sống của gần 80% người Pà Thẻn.
Người Pà Thẻn sống tương đối tập trung.
Nên họ giữ được nét văn hóa, phong tục tập quán cổ truyền gần như nguyên vẹn.
Trên những bộ trang phục truyền thống của người phụ nữ Pà Thèn.
Màu đỏ là gam màu chủ đạo, từ quần, váy, áo, khăn và thắt lưng.
Có lẽ bởi vậy mà những người phụ nữ Pà Thẻn được ví như những bông đỏ của rừng.
Và do định cư trên vùng núi cao, thường xuyên phải chống chọi với thời tiết khắc nghiệt.
Nên trang phục truyền thống của người phụ nữ Pà Thẻn hết sức kín đáo.
Từ bàn chân, ống chân cho đến đỉnh đầu.
Để giữ được nét đẹp của bộ trang phục truyền thống.
Nghề dệt thổ cẩm của người Pà Thẻn đã luôn được quan tâm.
Gìn giữ bền bỉ theo thời gian.
Cho đến nay, hầu như ở gia đình nào ở thôn My Bắc cũng vẫn giữ được khung cửi dệt thổ cẩm. Nói về cái quy trình về cái sản phẩm như là áo ấy, thì ngày xưa ấy, thì cái chỉ là không có chỉ màu.
Màu đen màu đỏ như bây giờ thì phải dựa đi lấy cái sản phẩm ở trong rừng ấy, như kiểu cây, cây đai.
Về bắt đầu mình tuốt ra, xong là bắt đầu luộc lên.
Mình có cái máy để thành cuốn thành chỉ.
Xong bắt đầu mới lấy các màu về để tô lên.
Màu đỏ, nó có cây màu đỏ.
Bây giờ đến lúc mình tô được cái màu đỏ, màu các màu rồi.
Xong rồi bắt đầu mới thành dệt.
Mình dệt vải thì nó lại màu đen.
Còn cái chỉ dệt kia, còn dệt áo thì nó lại màu trắng.
Thế là mình dệt thì mỗi một miếng vải dệt kia.
Thì nếu mà mình dệt liên tục thì phải tầm 15 ngày.
Với người Pà Thẻn, phụ nữ trước khi lấy chồng đều phải biết dệt.
Và tự dệt cho mình một bộ trang phục hoàn chỉnh.
Chính bởi vậy mà qua bao nhiêu thế hệ.
Người phụ nữ của đồng bào Pà Thẻn.
Ai cũng biết dệt.
Trang phục truyền thống người Pà Thẻn.
Có những nét rất riêng, có giá trị thẩm mỹ cao, đặc sắc.
Đó là sự kết hợp giữa màu sắc và những nét hoa văn độc đáo.
Với cách trang trí theo nhiều kiểu dáng khác nhau.
Từng kiểu trang phục cũng được phân biệt theo lứa tuổi.
Trang phục cho trẻ em, thiếu nữ, cô dâu, gái có chồng, chưa có chồng, người già.
Cũng được thực hiện với những kiểu dáng và chi tiết hoa văn riêng biệt.
Xuất phát từ quan niệm màu đỏ là màu lửa, màu của ánh sáng.
Trong đời sống tinh thần của đồng bào, thần lửa là vị thần thiêng liêng nhất.
Chính vì thế, người phụ nữ Pà Thẻn lấy màu đỏ là màu chủ đạo trên trang phục.
Kết hợp với những thớ vải trắng và đen.
Xen kẽ những đường hoa văn với các màu xanh, vàng, v v.
Tạo nên sự hài hòa tương phản của bộ trang phục giữa khung cảnh núi rừng thiên nhiên hùng vĩ.
Sắc màu rực rỡ của trang phục kết hợp với ánh bạc của đồ trang sức.
Như vòng bạc, cặp ba lá, khăn vấn đầu.
Làm cho gương mặt người phụ nữ Pà Thẻn luôn thêm phần rạng rỡ.
Lúc dệt thổ cẩm này là được 12, 13 năm là học.
Học thì cũng học lâu lắm rồi, học được 2-3 năm mới biết làm, mới tự làm được.
Tôi làm được áo váy cho.
Tôi học rất là khó.
Lúc thì bố mẹ dạy cho thì nó lúc bắt đầu học thì nó không biết gì.
Học từ chỉ từ chỉ từ tí mới học được.
Ba năm mới học được.
Lúc đấy thì vừa làm vừa học thì cũng tranh thủ làm thế này.
Sự độc đáo và khéo léo của phụ nữ Pà Thẻn được thể hiện khá tỉ mỉ.
Trong từng chi tiết và với từng loại trang phục.
Khăn đội đầu được cuốn nhiều lớp tạo nên bề rộng của cạp lên tới 30 cm.
Dài tới nửa mét.
Và hai bên có những sợi tua rua rủ xuống tạo sự mềm mại cho chiếc khăn đội đầu.
Khi thiết kế khăn, người Pà Thẻn dùng vải gấp lại nhiều lần.
Tạo thành nhiều nếp gấp theo chiều bé dần tới đỉnh đầu, tạo thành một vòng tròn.
Phía ngoài cùng được bọc một vòng vải đỏ xen lẫn màu đen sặc sỡ.
Có thêu hoa văn, kim tuyến.
Hai đầu khăn để tua tạo trang trí cho khăn.
Hai bên phía sau khăn để hai tua rua bằng vô số những sợi chỉ nhiều màu, tạo sự cân đối cho khuôn mặt.
Những cái mũ đội đối như thế này thì phải là người trẻ chưa chồng thì họ đội như thế này.
Còn cưới xong rồi thì lại chuyển sang vào.
Nếu mà ví dụ hôm nay là đang cưới thì mình mặc như thế này.
Còn cưới đến ngày mai rồi mình tháo nguyên cái ở bên ngoài này, đỏ đỏ này ra.
Xong là ở trong toàn màu đen.
Xong là đến lúc mình có con rồi thì mình lại chuyển sang cái bà đội như thế.
Còn cái trang sức của mình thì là của ngày xưa ông bà để lại, toàn bằng bạc chỉ cống.
Cái thổ cẩm của Pà Thẻn thì thứ nhất là về cái tỉ mỉ dệt thì nó có cái khác là mình phải biết.
Cái chỉ trên chỉ dưới xong mình mới dệt được cái miếng vải với cái hoa văn đấy.
Hoa văn thì nó có từng hoa văn, ví dụ như là hoa văn đầu con chó, hoa văn con rắn.
Nó có nhiều loại hoa văn để tượng trưng cho cái dân tộc của mình.
Người Pà Thẻn chỉ có một loại áo dùng cho cả bốn mùa, ngày thường cũng như ngày hội hè.
Váy được may theo kiểu không cổ, khi mặc hai thân vắt chéo với nhau, thân sau dài hơn thân trước.
Màu chủ đạo của áo là màu đỏ.
Nhưng có phối màu với các màu sáng như màu trắng bằng cách ghép vải hoặc dệt thành các đường kẻ sọc.
Cách cắt may và trang trí áo của phụ nữ Pà Thẻn hoàn toàn không giống với dân tộc nào.
Cùng với đó là hình thức trang trí của áo kết hợp thêu và ghép vải để phối màu tạo nên một phong cách riêng cho trang phục Pà Thẻn.
Một cái trang phục của người Pà Thẻn thì phải nói là nó một cái riêng biệt đối với.

Và một cái thứ hai nữa, một cái đặc trưng nữa là đặc biệt là người Pà Thẻn là dùng màu đỏ.
Và thứ ba là tất cả hoa văn của trang phục Pà Thẻn khác hẳn so với các dân tộc khác.
Bởi cái trang phục của người Pà Thẻn á, thì người ta dùng cái hoa văn gắn liền với những cái con vật, những cái huy vật cảnh với cuộc sống của đồng bào mình.
Ví dụ như là hình con chó, hình hạt dưa, hình con rắn, vân vân.
Đó là những cái hình mà gắn những cái hình đó nó lại mang dệt vào những cái bộ trang phục để tưởng nhớ những cái con vật sống liền kề với mình.
Và thứ hai nữa là cái bộ trang phục của người Pà Thẻn là cái lưu giữ của người Pà Thẻn là bằng một cái hình thức là nhớ ở trong đầu.
Khi mỗi một người phụ nữ mà muốn dệt được một bộ trang phục này thì bắt buộc thì các chị em học đó phải nhớ hết vào trong đầu mình.
Rồi lúc đó thì các chị em mới thêu hoa tại cái khung cửi đó được.
Với sự tác động, ảnh hưởng của đời sống hiện đại, trang phục truyền thống của người Pà Thẻn cũng đứng trước nguy cơ bị mai một như nhiều dân tộc thiểu số khác.
Nghệ nhân Sìn Thị Giang, người đã gắn bó với nghề dệt thổ cẩm của dân tộc mình hơn 40 năm và bằng tất cả sự khéo léo, say mê với khung dệt từ thuở ấu thơ, được mẹ chỉ.

Vẫn ngày ngày cần mẫn, tỉ mẩn ngồi trước khung cửi.
Từng sợi vải được dệt thành, từng đường chỉ được thêu lên bộ trang phục đều được bà nâng niu, trân trọng như những điều quý giá nhất trong cuộc sống.
Tôi học dệt từ lúc 15 tuổi, lúc bắt đầu học thì được mẹ truyền dạy lại.
Theo dân tộc Pà Thẻn ngày xưa là không học thêu dệt, không dệt được trang phục Pà Thẻn thì sẽ không có trang phục nữ để mặc.
Đến bây giờ bản thân cũng đã dệt thành thạo được 45 năm.

cấp ủy chính quyền và chính bà con bà thèn tại thôn my bắc xã tân bắc đã cùng nhau xây dựng nên hợp tác xã dệt truyền thống của quê hương